Tại Hà Nội đã diễn ra vòng chung kết giải vô địch tranh biện châu Á lần thứ 10.
Năm nay là lần đầu tiên giải được tổ chức tại Việt Nam.
Và cũng là năm thu hút số lượng thí sinh tham gia đến từ Việt Nam nhiều nhất.
Cuộc thi kéo dài từ 25 tháng 6 đến ngày 30 tháng 6 năm 2015.
Với sự tranh tài của 365 thí sinh tham dự, chia làm 62 đội đến từ 16 nước châu Á.
Trải qua nhiều vòng thi đấu sôi nổi, Đại học Ateneo đến từ Philippines đã xuất sắc giành giải nhất cuộc thi.
Ban tổ chức cho biết năm nay là lần đầu tiên Việt Nam có tới 4 đội thi lọt vào vòng tứ kết.
Một đội lọt vào vòng bán kết bảng EFL của giải.
Từ trước đến nay, các giải tranh biện trên quy mô lớn tại châu Á hầu như chưa có đội Việt Nam qua được vòng loại.
Điều này cho thấy chất lượng thí sinh Việt Nam ngày càng được cải thiện.
Trở nên tự tin và chuyên nghiệp hơn khi tham gia những sân chơi quốc tế.
Cuộc thi đã góp phần khuyến khích văn hóa tranh biện phát triển tại Việt Nam.
Giúp các bạn trẻ nâng cao kỹ năng thuyết trình, phát triển khả năng tư duy phản biện.
Và trau dồi hiểu biết về các vấn đề chính trị, xã hội, văn hóa, kinh tế.